Hội nghị bàn tròn các nhà lãnh đạo trong khuôn khổ Diễn đàn Hợp tác Quốc tế về vành đai và con đường.
Đã được tổ chức tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình làm chủ tọa với sự tham dự của các vị đứng đầu nhà nước và chính phủ của 29 quốc gia.
Và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, Chủ tịch Ngân hàng Thế giới, Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế, đoàn Việt Nam.
Do Chủ tịch nước Trần Đại Quang dẫn đầu, tham gia đoàn có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và lãnh đạo một số bộ ngành. Phát biểu mở đầu hội nghị, Chủ tịch nước chủ nhà Trung Quốc Tập Cận Bình nêu sự cần thiết.

Nhằm thúc đẩy liên kết kinh tế giữa các quốc gia và thực hiện thành công chương trình nghị sự 2030 của Liên Hợp Quốc về phát triển bền vững.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng trong bối cảnh thế giới đang bước vào giai đoạn mang tính bước ngoặt.
Mỗi quốc gia khu vực đều tìm cách tiếp cận mới, sáng tạo, phát huy tối đa tiềm năng, lợi thế, khai thác hiệu quả những thành tiệu tiên tiến của khoa học công nghệ.
Bảo đảm môi trường hòa bình, an ninh ổn định để cùng phát triển bền vững.
Trên tinh thần đó, Việt Nam hoan nghênh các sáng kiến liên kết kinh tế, kết nối khu vực nói chung, sáng kiến vành đai và con đường nói riêng.
Và sẵn sàng hợp tác cùng các quốc gia nghiên cứu xây dựng và triển khai thực hiện các dự án đem lại lợi ích chung, góp phần thực hiện thành công các mục tiêu phát triển bền vững.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng chia sẻ về các mục tiêu của năm APEC 2017 và khẳng định Việt Nam với vai trò là nước chủ nhà của hội nghị APEC năm 2017.
Đã và đang tích cực hợp tác với các nền kinh tế thành viên để thúc đẩy tạo dựng quan hệ đối tác châu Á-Thái Bình Dương vì phát triển bền vững và bao trùm trong thế kỷ 21 và thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững năm 2030.
Tại diễn đàn, các nhà lãnh đạo đã đề cập các thế mạnh, vai trò của các thể chế hợp tác khu vực và toàn cầu hiện nay, những lợi thế so sánh của mỗi nước và khu vực trong quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư, trao đổi khoa học công nghệ, giáo dục và du lịch.
Hội nghị nhất trí tăng cường hợp tác quốc tế thông qua thúc đẩy các cơ chế hợp tác và chiến lược phát triển khu vực và toàn cầu, trong đó có sáng kiến Vành đai và Con đường, thúc đẩy hợp tác công nghiệp, thương mại, đầu tư, tài chính, phát triển kết cấu hạ tầng, khoa học kỹ thuật, hỗ trợ sự tham gia của các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa vào chuỗi giá trị toàn cầu, tăng cường kết nối giữa các quốc gia, hỗ trợ các nước kém phát triển và đang phát triển, khắc phục các nút thắt phát triển, nâng cao hiệu quả kết nối khu vực, tăng cường giao lưu nhân dân, hợp tác văn hóa, giáo dục và bảo đảm người dân.
Hưởng lợi từ các cơ hội phát triển, hợp tác ứng phó với biến đổi khí hậu, quản lý các nguồn tài nguyên thiên nhiên, hướng tới phát triển bền vững cả về kinh tế, xã hội và môi trường.
Các nhà lãnh đạo đề cao tinh thần hòa bình, hợp tác minh bạch, bao trùm, bình đẳng, cùng có lợi và tôn trọng lẫn nhau và nhấn mạnh các nguyên tắc hợp tác gồm tôn trọng mục tiêu, nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế, tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của các quốc gia, xây dựng và thực hiện các dự án hợp tác trên cơ sở tham vấn, hợp tác cùng có lợi, tôn trọng sự đa dạng và đóng góp của các nền văn hóa cho phát triển bền vững, kết hợp hài hòa vai trò của thị trường, doanh nghiệp và chính phủ, bảo đảm tính bền vững về kinh tế xã.
Của các dự án, cân bằng giữa tăng trưởng kinh tế và bảo vệ môi trường.
Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo đã ra thông cáo chung, theo đó khẳng định các quốc gia có trách nhiệm thúc đẩy hòa bình, hợp tác cùng có lợi, tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế, hướng tới mục tiêu phát triển bền vững và bao trùm, nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân và tạo dựng một cộng đồng hòa bình, thịnh vượng.